Phân tích, lý giải vì sao tăng huyết áp lại làm tăng nguy cơ đột quỵ. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, qua những chia sẻ của những cái chương trình trước thì bác sĩ đã cho thấy rằng là căn bệnh đột quỵ não thì có rất là nhiều nguyên nhân.
Và một trong những nguyên nhân dẫn đến bệnh này đó là tăng huyết áp.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn vì sao tăng huyết áp thì có thể dẫn đến đột quỵ não ạ?
Theo như các thống kê cho thấy là tăng huyết áp là yếu tố nguy cơ chính của đột quỵ.
Khoảng trên 70% bệnh nhân bị đột quỵ thì sẽ có tăng huyết áp kèm theo.
Thì tăng huyết áp thì có thể có hai trường hợp.
Thứ nhất là bệnh nhân có cơn tăng huyết áp rất cao, có thể huyết áp trên 200 chẳng hạn.
Thì khi đấy thì nó sẽ gây áp lực lớn trên thành mạch và gây vỡ mạch, có thể gây xuất huyết não.
Thứ hai là những cái tăng huyết áp mà không quá cao nhưng duy trì lâu dài và bệnh nhân không được kiểm soát tốt bằng thuốc.
Thì khi đấy thì về lâu về dài thì các cái mạch nó có thể bị xơ cứng và dễ bị tắc mạch.
Bác sĩ có thể chia sẻ về những cái phương pháp.
Để giúp cho chúng ta có thể chủ động phòng ngừa được căn bệnh đột quỵ não?
Biện pháp thì mình phải tầm soát được yếu tố nguy cơ.
Quan trọng nhất là phải kiểm soát được các cái yếu tố nguy cơ của đột quỵ.
Tức là bệnh nhân nên đi khám định kỳ để biết là mình có bị tăng huyết áp không.
Mình có đái đường không, mình có rối loạn mỡ máu hay không, hoặc các cái bệnh lý về huyết học khác.
Và ngoài ra thì cần phải thay đổi lối sống là gì? Tăng cường hoạt động thể chất.
Có một chế độ ăn lành mạnh, nhiều rau củ quả.
Giảm các cái thức ăn mà nhiều cholesterol như là phủ tạng động vật.
Thì đấy là các cái biện pháp để giúp cho bệnh nhân có thể phòng ngừa được đột quỵ.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì cái quy trình tầm soát đột quỵ não được diễn ra như thế nào?
Khi người bệnh đến thăm khám thì sẽ được thực hiện các cái quy trình hay là xét nghiệm cụ thể ra sao ạ?
Hiện nay thì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã xây dựng 3 gói tầm soát đột quỵ.
Là gói tầm soát đột quỵ cơ bản, gói nâng cao và gói chuyên sâu.
Thì với đa phần bệnh nhân thì chỉ cần sử dụng đến gói tầm soát cơ bản là đã bao phủ rất nhiều bệnh lý rồi.
Thì trước hết thì bệnh nhân nên đăng ký trước qua tổng đài.
Số miễn phí của bệnh viện là 1800 6858 để bệnh viện đặt cho mình một cái lịch hẹn.
Bởi vì là kể cả gói tầm soát đột quỵ cơ bản thì cũng bao gồm rất nhiều xét nghiệm và chụp chiếu.
Thì thường là bệnh nhân sẽ phải mất nguyên một ngày.
Có thể là bệnh nhân đi khám từ sáng và đến chiều là xong.
Để làm tất cả các cái xét nghiệm và chụp chiếu thì bệnh nhân nên đặt lịch hẹn trước.
Sau đó thì khi mà chuẩn bị đến thì bệnh nhân nên nhịn ăn sáng để đến đây.
Và bác sĩ sẽ có cái tư vấn cho mình về các cái gói đột quỵ.
Sau đó thì mình sẽ đến, mình sẽ lấy máu và đi làm các cái xét nghiệm chụp chiếu.
Thì sau khi có tất cả các kết quả rồi thì sẽ quay trở lại phòng khám.
Và bác sĩ sẽ tư vấn cho mình.
Kết quả nếu cần thiết phát hiện ra những cái bệnh lý thuộc chuyên khoa sâu.
Ví dụ chuyên khoa tim mạch chẳng hạn.
Thì có thể bác sĩ sẽ gửi mình khám thêm chuyên khoa tim mạch.
Hoặc là nếu như không cần thì sẽ kê đơn về để điều chỉnh lại.
Cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đột quỵ là nguyên nhân chính gây tử vong ở Việt Nam.
Và là nguyên nhân thường gặp nhất gây ra khuyết tật trầm trọng.
Ở người lớn trên toàn cầu.
Dựa trên dữ liệu từ 30 nghiên cứu.
Và đã được báo cáo có khoảng 64% bệnh nhân tăng huyết áp bị đột quỵ.
Tăng huyết áp là nguyên nhân khiến các động mạch trên toàn cơ thể.
Có thể bị vỡ hoặc dễ bị tắc nghẽn hơn.
Các động mạch trong não bị tổn thương do tăng huyết áp.
Làm gia tăng nguy cơ đột quỵ.
Đó là lý do tại sao việc kiểm soát tăng huyết áp.
Là rất quan trọng để giảm nguy cơ bị đột quỵ.
Người bị tăng huyết áp nên làm bệnh án để điều trị suốt đời.
Vì nhiều trường hợp bệnh nhân bị tăng huyết áp.
Thường tự ý dừng thuốc khi chỉ số huyết áp trở về bình thường.
Điều này vô cùng nguy hiểm, có thể làm tăng các biến chứng.
Do tăng huyết áp gây ra, trong đó có đột quỵ.